Cảnh sát Ba Lan ngày hôm qua đã thu giữ 178 kg cocaine nguyên chất được cất giấu trong những chiếc hộp đựng chuối trên một chiếc xe tải phía ngoài của thủ đô Warsaw.
Theo nguồn tin cảnh sát, toàn bộ số cocaine trên có trị giá hơn 24,6 triệu euro. Người lái xe đã bị bắt giữ ngay tại hiện trường.
Theo khai nhận, số hàng này được thuê chở từ Bỉ đến khu vực Boronisa của Ba Lan. Số ma túy trên xe được cho là có nguồn gốc từ Colombia. Đây được xem là vụ vận chuyển ma túy lớn nhất được phát hiện trên lãnh thổ Ba Lan.